Thí điểm thi tuyển lãnh đạo quản lý cấp vụ, cấp sở, cấp phòng theo kết luận số 202 của Bộ Chính trị.
Đã được một số cơ quan ban ngành từ trung ương đến địa phương triển khai thực hiện.
Với kỳ vọng sẽ khắc phục tình trạng chạy chức chạy quyền, tạo cơ chế để phát hiện và tuyển chọn, sử dụng người tài.
Tuy nhiên, để kỳ vọng trở thành hiện thực vẫn còn một số vấn đề cần giải quyết.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lào Cai.
tổ chức một hội đồng như thế thì nó cũng thực sự là nó có những cái mà nó sẽ không hiệu quả
không có chuyên môn sâu thì chắc chắn là khó mà chấm được chính xác và khách quan
nếu như các thành viên hội đồng thi tuyển mà không nghiên cứu kỹ hoặc là không đọc kỹ cái đề án

Tổ chức một cái hội đồng như thế thì nó cũng thực sự là nó có những cái mà nó sẽ không hiệu quả.
nhưng với thực tế này thì việc thi tuyển chưa đạt được mục đích đề ra thế nên cần có sự điều chỉnh kịp thời
Nhưng với thực tế này thì việc thi tuyển chưa đạt được mục đích đề ra, thế nên cần có sự điều chỉnh kịp thời.
Tôi thấy là thi tuyển thì là phải có một cái ai chấm thi là đấy, cơ chế chấm thi quan trọng.
Thi tuyển xong là xem bài xong là bỏ phiếu kín đàng hoàng.
Bởi vì trong công tác cán bộ của chúng ta là bây giờ có ba loại người.
Cái loại thứ nhất là cái loại viết rất giỏi.
Nhưng mà làm rất dở.
Viết rất hay, nói rất hay, nói như là vẹt.
Nhưng mà làm chả ra gì.
Có người người ta ít nói, ít viết thì người ta kém.
Nhưng người ta làm rất tốt, tâm người ta rất tốt, người ta quy tụ được anh em.
Có cái loại thứ ba là cái loại chả làm cái gì.
Nói cũng chả được mà viết cũng chả được.
Có ba loại cán bộ như thế là anh chấm thế nào anh phải tính.
Nhưng phải có cái hội đồng để nó khách quan.
Thế cái hội đồng đấy là.